Là những sản phẩm nhựa vô cùng gần gũi với nhiều trẻ em.
Đặc biệt, các sản phẩm nhựa như gặm nướu được nhiều gia đình lựa chọn cho trẻ trong lứa tuổi mọc răng.
Là sản phẩm tiếp xúc trực tiếp và ảnh hưởng lớn tới sức khỏe của trẻ em.
Tuy nhiên hiện nay, thị trường sản phẩm này khiến không ít người phải bất an.
Là sản phẩm nhựa chuyên dụng cho trẻ sơ sinh từ 3 đến 12 tháng.
Tuy nhiên, có thể dễ dàng tìm thấy sản phẩm này ở bất cứ đâu.
Không địa chỉ sản xuất, không nhãn mác, không hướng dẫn sử dụng.
Và chính người bán cũng rất mù mờ khi được hỏi về nguồn gốc sản phẩm này.
Và tất nhiên, chúng được bán với mức giá rẻ như cho.
Kèm lời cam kết, đây là sản phẩm được lựa chọn nhiều nhất.
Trong khi đó, tại các cửa hàng chuyên đồ sơ sinh.
Đối với một món đồ nhựa sơ sinh như núm bình sữa.
Thì đây là mức giá siêu rẻ.
Khiến nhiều người bán phải sợ hãi.
Để tìm hiểu rõ hơn về mặt hàng này.
Chúng tôi tìm tới một chợ đầu mối lớn.
Nơi cung cấp nhiều mặt hàng sơ sinh cho hệ thống bán lẻ.
Tại đây, khi ngỏ ý muốn giao buôn.
Chúng tôi được tiết lộ những thông tin hoàn toàn khác.
Xem với. Em lấy về cho khu nhà trẻ nhà em rồi.
ờ lấy nhiều đi em ơi
Em phải mẫu xuống em lấy.
Tại vì hàng này đắt. Dạ.
Mà lấy gặm nhiều thì em phải lấy hàng rẻ tiền.
5.000 cũng có, 10.000 cũng có.
Mà 20.000, 15.000 có.
Đặc biệt, các sản phẩm nướu gặm chứa nước.
Mà trẻ sơ sinh sẽ cắn, gặm trực tiếp.
Chính người bán cũng không biết rõ.
Bên trong chứa loại nước gì?
Cái nước bên trong là nước gì hả chị?
Ai biết được nó.

Em đi hỏi cả đến cả đây chả biết.
Chỉ hỏi nó sản xuất nó làm thì biết được.
Còn giờ hỏi bọn cô thì.
Nói thật mình ăn đúng thật là không ai biết được.
Vô vàn mức giá.
Với vô vàn các kiểu dáng, chủng loại.
Các sản phẩm nhựa phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho trẻ nhỏ.
Lại đang là một trong những mặt hàng được làm giả tinh vi nhất.
Nó nhiều cái nó giống nhau nhưng mà tùy chất liệu nhựa nữa chị ạ. Thế á?
Nhựa nó có nhiều loại nhựa mà chị.
Nhưng mà để cho các bé nhai thì.
Tốt nhất đồ trong mồm mình mua hàng đảm bảo để mình lấy nhau cho tiếp.
Thế mới cả nhá.
Như thế này, cùng cái này ở đây bán 150 mà chỗ khác bán 40.000.
Thì chắc chắn là nó cũng phải khác nhau ấy. Chắc.
chắc chắn là khác nhau ví dụ chơi nhau tầm mười nghìn hai mươi nghìn là loại nào có vấn đề
nhưng mà đây chơi mấy chục nghìn trăm mươi nghìn

Chị phải sang đây chị so từng chữ một, chắc chắn sẽ có điểm khác. Với cả chị check mã vạch.
Với cả chị đánh ra nó sẽ khác hẳn nhau. Cái này ở trên thị trường nó cũng làm được nhái nhiều đúng không? Nhái nhiều cho chị.

Lắng trước tình trạng các sản phẩm nhựa chuyên biệt cho trẻ sơ sinh bị làm giả, làm nhái và chất lượng kém trên thị trường.
Gia đình chị Kiều Anh có con nhỏ 4 tháng tuổi hết sức lo lắng khi lựa chọn các sản phẩm cho bé.
Các sản phẩm đấy thường thì rất tốt cho trẻ con.
Khi mà cháu mọc răng thì thường thì là rất là ngứa ngứa ngứa lợi.
Thì mình sẽ cho cháu sử dụng.
Thì sẽ giúp cháu đỡ khóc hoặc là đỡ quấy mình.
Nhưng mà nếu mà các sản phẩm ngậm điếu mà chỉ có giá vài chục nghìn thì theo mình nghĩ thì thường rất là độc.
Mà trẻ con thì không nên sử dụng những sản phẩm không có uy tín và đảm bảo như thế.
Thì rất là hại cho trẻ nhỏ.
Mình có thể sử dụng mua ở các cửa hàng lớn có uy tín trên thị trường thì hãng là mua cho cháu nhỏ.
Núm ti, bình sữa cũng như các sản phẩm nhựa gặm nướu.
Là những sản phẩm tiếp xúc trực tiếp.
Với đường hô hấp của trẻ.
Do vậy, cần đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cũng giống như chị Kiều Anh.
Nhiều gia đình khác cũng khá e rẻ.
Với các sản phẩm nhựa cho trẻ sơ sinh khi được hỏi? Mình.
Theo mình thì những cái sản phẩm mà mình không biết rõ nguồn gốc.
Cũng không biết rõ về thông tin thì thứ nhất, nếu như mà là người tiêu dùng.
Thì mình sẽ lựa chọn, mình sẽ tìm hiểu trước tiên.
Không thể là mua bừa bãi cho con như vậy được.
Thì thay vì mình dùng những cái sản phẩm gặm điếu như thế.
Mình có thể cho con gặm những cái đồ thức ăn mềm mà con thích.
Vì em sợ nó ảnh hưởng về sau á.
Vì cái nướu của nó đang còn yếu nên là không có dùng cho con.
Rõ ràng, đối với thị trường sản phẩm đang bị thả nổi như hiện nay.
Người tiêu dùng thận trọng hơn rất nhiều trong việc lựa chọn và sử dụng.
Vì đây đều là các sản phẩm sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của trẻ.
Thì đa phần người ta muốn dỗ trẻ không bị khóc.
Thì người ta nhét một cái núm vú.
Người ta gọi là cái núm vú nhựa hay là núm vú giả vú vào để cho bé.
Để bé có thể là vừa bú vừa nhai trong miệng.
Thì bé không khóc nữa.
Nhưng có cái nguy hiểm là nếu mà sử dụng nhiều thì cũng có mặt lợi mặt hại.
Chẳng hạn như nếu mà bạn chọn không đúng nguồn gốc.
Nhựa mà không đảm bảo đúng nguồn gốc hoặc cao su không đúng nguồn gốc.
Thì nó gây độc hại, viêm nhiễm cái khoang miệng của bé.
Em thì phải dùng những cái gì mà tinh khiết nhất và sạch sẽ nhất.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Khi lựa chọn các sản phẩm nhựa tiếp xúc trực tiếp.
Người tiêu dùng nên lưu ý.
Truy xuất nguồn gốc sản phẩm khi mua.
Tiệt trùng sản phẩm trước khi sử dụng. Không lạm dụng sản.
Gặm điếu nhựa, tập nhá vì có thể gây hại tới cơ hàm của trẻ.